Với thế hệ trẻ Việt Nam hôm nay, có lẽ chưa nhiều người biết về nơi đây.
Nơi những đồng bạc tài chính ra đời mang sứ mệnh lịch sử, khắc phục tình trạng trống rỗng về ngân khố.
Vực dậy nền tài chính non yếu, kiệt quệ, dần loại bỏ đồng tiền Đông Dương của thực dân Pháp.
Những tờ bạc được người dân cả nước gọi với cái tên thân thuộc, giấy bạc Cụ Hồ. Sau khi.
Nhiều vấn đề cấp bách được đặt ra nhằm ổn định an sinh xã hội. Đặc biệt, công quỹ và ngân sách hết sức khó khăn.
Khi ngân quỹ trung ương chỉ vỏn vẹn còn 1.250.000 đồng Đông Dương, trong đó có 500 đồng tiền hào nát chờ tiêu hủy.
Ngân sách Đông Dương mới thi hành đến tháng 8 năm 1945 đã thâm hụt tới 185 triệu đồng.
Ngoài ra còn nợ các khoản 564 triệu đồng Đông Dương.
Cùng lúc đó, tình hình chính trị, kinh tế xã hội của đất nước vô cùng khó khăn.
Phức tạp khi cả quân Anh, Pháp, Tưởng và các tổ chức phản động âm mưu phá hoại, lật đổ chính phủ lâm thời.
Khiến nền tài chính của đất nước khủng hoảng dữ dội.
Trong khi đó thì quân đội Trung Hoa Dân Quốc tràn vào miền Bắc Việt Nam kể từ vĩ tuyến 16 trở ra.
Đã tung tiền quan kim quốc tệ, tức là những đồng tiền đã mất giá ở Trung Quốc để phá rối thị trường.
Tất cả cái điều đó nó làm cho cái nền tài chính của đất nước khủng hoảng một cách dữ dội.
Lúc đó huy động cái tuần lễ vàng và quỹ độc lập.
Đó là nguồn đầu đầu tiên mà ngân sách nhà nước của chính phủ cách mạng có được cái nguồn lực như thế.
Đó là sức mạnh của lòng dân.
Ngày 24 tháng 9 năm 1945, Bộ Tài chính do đồng chí Phạm Văn Đồng làm Bộ trưởng.
Đã ban hành Nghị định số 01 về việc đúc tiền và in giấy bạc quốc gia.
Cuối tháng 9 năm 1945, bộ tiền kim loại đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Được chế tạo dập trên máy dập tiền trình cũ của.
Khác tại tầng hầm của Bảo tàng Lịch sử Việt Nam.
Các loại tiền kim loại của chính phủ Cụ Hồ với mệnh giá 20 xu, 2 hào, 5 hào và 1 đồng.
Sau khi lưu hành đã được nhân dân đón nhận nồng nhiệt.
Đồng thời với việc dập tiền kim loại.
Ngay trong tháng 10 năm 1945, Chính phủ đã thực hiện chủ trương để in và phát hành giấy bạc Việt Nam.
Ngày 6 tháng 3 năm 1946, dưới sự lãnh đạo tài tình của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ta đã đàm phán và ký kết với Pháp hiệp định sơ bộ.
Đây là cơ sở pháp lý để ta hạn chế quyền phát hành của Ngân hàng Đông Dương.
Không công nhận những giấy bạc Đông Dương phát và cấm lưu hành các loại giấy bạc kiểu mới.
Mở đầu thời kỳ mới cho nền kinh tế tài chính độc lập, tự chủ của Việt Nam.
Vấn đề cơ bản và lâu dài đó là phải phát hành đồng tiền Việt Nam.
Và đến cuối năm Ất Dậu tháng 12 năm 1945.
Dưới sự chỉ đạo của Chính phủ, đồng chí Phạm Văn Đồng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Đã cho phát hành những đồng tiền bằng kim loại đầu tiên tại hầm nhà Bát Giác.
Nay chính là cơ sở 1 của Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Và cho đến ngày 31 tháng 1 năm 1946 thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh phát hành tiền giấy.
Và những đồng tiền Việt Nam ra đời thì có in hình Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được nhân dân hưởng ứng nhiệt thành.
Được nhân dân tin tưởng và yêu quý gọi đó là giấy bạc Cụ Hồ.
Năm 1946, cơ sở nhà máy in tiền Tô Panh.
Sau này là cửa hàng bách hóa số 5 đường Nam Bộ, nay là đường Lê Duẩn, Hà Nội bị lộ.
Để bảo vệ an toàn nhà máy và tiếp tục in tiền, Bộ trưởng Bộ Tài chính Phạm Văn Đồng.
Đã ra lệnh chuyển toàn bộ máy móc nhà in lên đồn điền Chine.
Nay thuộc xã Cố Nghĩa, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Tại sao cái đồn điền đó nó có vị trí quan trọng?
Thứ nhất là về mặt địa lý, thì đó là ngã ba.
Để một mặt là đi về miền xuôi và nói riêng là đi về Hà Nội.
Còn về phía Bắc thì là một đường rẽ lên chiến khu Việt Bắc.
Và một đường nữa đi vào vựa lúa Thanh Hóa.
Cũng là một chiến khu của đất nước ta.
Cho nên cái vị trí của cái đồn điền nó rất quan trọng về mặt chiến lược.
Và cụ thể đến khi mà chiến tranh xảy ra, ngoài cái chuyện là di tản cái nhà máy in tiền vàng nhé.
Thì hầu như các đoạn quan trọng nhất của Đảng, Chính phủ đều đã từng đi qua.
Và trú ngụ ở đồn điền đó trước khi lên Việt Bắc.
Là vào Thanh Hóa.
Và chính Bác Hồ cũng thế, đã có lần vào đấy rồi đi với Bác.
Có lần vào đấy để mà đi thăm Thanh Hóa.
Đồn điền Chi Nê được xây dựng cuối thế kỷ thứ 19, rộng hơn 7.300 ha.
Được gia đình nhà tư sản yêu nước Đỗ Đình Thiện mua lại.
Từ ông chủ đồn điền Boren người Pháp với giá 2.000 lượng vàng.
Tại đây, gia đình nhà tư sản Việt Nam yêu nước, chủ đồn điền, ông Đỗ Đình Thiện.
Đã dành vị trí thích hợp để làm nhà xưởng, máy điện, nước, nhà kho.
Để lắp đặt nhà máy in tiền đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Lắp đặt xong nhà máy in tiền, để đảm bảo bí mật, công nhân làm việc.
Từ 4 giờ chiều đến 3 giờ sáng hôm sau theo quy trình nghiêm ngặt.
Mỗi người được phân công vẽ một cái tờ tiền khác nhau.
Và bố tôi được vẽ, được phân là vẽ cái tờ tờ 5 đồng.
Thế còn cái hình tượng ở cái tờ 5 đồng thế nào?
Là do tự bản thân họa sĩ làm bí mật và ở luôn tập trung ở đấy vẽ.
Thì xong việc thì có nghĩa là không được nói cho ai biết.
Quy trình ở đây thì nó có cái máy ốp xét.
Tức là in một tờ như thế này thì là.
Về sau cắt ra được 24 đồng.
Thời gian đầu tại đồn điền Chi Nê, nhà máy in tiền còn thô sơ, máy móc chưa hiện đại.
Nên việc in tiền rất khó khăn, phải qua nhiều cung đoạn như in lần lượt từng màu, số series.
Sau đó mới cắt.
Mệnh giá lớn được in offset.
Mệnh giá nhỏ in bằng máy xốp, tipo, 5 đồng, 2 đồng, 1 đồng, 5 hào, 2 hào, 1 hào.
Cũng tại nơi đây đã ra đời tờ bạc có mệnh giá lớn nhất.
Tờ 100 đồng Việt Nam còn được gọi là tờ bạc châu xanh.
Lần đầu tiên tôi được cầm cái đồng giấy bạc tài chính của Hồ.
Từ đồng tiền 100 đồng gọi là con trâu xanh.
Thì mua được cho tôi một bộ đồ sọt thiếu niên, một cái ba lô da.
Và đồ dùng học tập, và đồng tiền nó còn để dành tiêu được trong vòng được mấy tháng nữa.
Về với đồn điền Chi Nê hôm nay, những dấu tích của một thời oanh liệt vẫn còn nguyên vẹn.
Từ những bức vẽ mẫu giấy bạc đầu tiên đến khu vực của máy in tiền.
Khu vực của những cán bộ của Bộ Tài chính năm nào.
Cần mẫn dập dấu series lên từng đồng bạc.
Tất cả vẫn hiện hữu như một minh chứng sống động về một loại vũ khí sắc bén trên mặt trận kinh tế.
Tài chính, tiền tệ khi loại bỏ đồng tiền Đông Dương của thực dân Pháp.
Nơi đây cũng đã hai lần vinh dự được đón Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm và ở lại làm việc.
Trong khu di tích thì hiện nay là có 3 điểm đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, những người có công.
Những doanh nhân đã đóng góp cho Đảng, Chính phủ của cái thời điểm đó.
Ngoài ra thì còn là điểm di tích 1, ngôi nhà trung tâm của đồn điền Chi Nê xưa.
Nơi mà ghi dấu chân Bác Hồ về làm việc và Bác ngủ lại trong cái ngôi biệt thự đó.
Di tích 2 thì là nơi mà chuyển nhà máy in tiền từ cửa Nam Hà Nội về đặt tại ở đây.
Đây là một cái dấu ấn lịch sử của tỉnh Hòa Bình nói chung và huyện Lạc Thủy nói riêng.
Đó cũng là cái niềm tự hào của nhân dân huyện Lạc Thủy.
Và có thể khẳng định đây là căn cứ cách mạng và là nơi giữ những dấu ấn về lịch sử đầu tiên của nền tài chính Việt Nam.
Chúng tôi tin tưởng rằng với ý nghĩa lịch sử của di tích và sự đầu tư lưu trữ những dấu tích của một lãnh tụ.
Một gia đình tư sản yêu nước trong thời kỳ cách mạng của dân tộc.
Thì trong thời gian tới, chúng tôi nghĩ đây thật sự là một địa chỉ đỏ để giáo dục các thế hệ trẻ trên mảnh đất Lạc Thủy.
Và cũng là điểm du lịch nghiên cứu lịch sử thu hút đông đảo du khách về với Lạc Thủy trong thời gian tới.
Tôi nghĩ rằng là cái di tích đó ngoài cái giá trị về mặt kinh tế tài chính của cách mạng thời kỳ đầu.
Thì nó như là một cái bông hoa đẹp, tượng trưng cho cái lòng yêu nước của nhân dân mình, trong đó có cả tầng lớp trên.
Thứ hai nữa là nó cũng là bông hoa đẹp để tôn vinh cái đường lối đại đoàn kết dân tộc của Hồ Chí Minh.
Và nhờ cái đường lối đại đoàn kết thật lòng của Hồ Chí Minh thời bấy giờ cho nên nó có thể đoàn kết được tất cả.
Các tầng lớp từ trên xuống dưới một lòng để mà tạo nên cái dòng thác cách mạng đưa đến thắng lợi của cuộc cách mạng của chúng ta.
Việc ra đời đồng tiền tài chính, đồng bạc Cụ Hồ là sự đòi hỏi tất yếu của thực tế khách quan và yêu cầu của lịch sử cách mạng.
Đây là một quan điểm, một chủ trương hoàn toàn đúng đắn, phù hợp với xu thế chung của thời đại.
Và là cơ sở khoa học đảm bảo cho một quốc gia giữ vững được nền độc lập tự do một cách ổn định, bền vững và lâu dài.
Để từ đó, những tờ giấy bạc Cụ Hồ trở thành một mốc son khẳng định tính độc lập, tự chủ về kinh tế, tài chính, tiền tệ của một quốc gia độc lập.